thực hiện đề án hỗ trợ phụ nữ thủ đô khởi nghiệp giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi năm
Chiều ngày 10 tháng 10 tại Hà Nội, Hội Liên hiệp Phụ nữ phối hợp với Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hà Nội.
Tổ chức hội thảo ứng dụng thương mại điện tử và gặp mặt các nữ doanh nhân nhân ngày doanh nhân Việt Nam 13 tháng 10.
Sau 3 năm triển khai, đề án hỗ trợ phụ nữ thủ đô khởi nghiệp giai đoạn
Các cấp hội phụ nữ đã phát triển mạng lưới các doanh nhân nữ, tập hợp hàng nghìn phụ nữ khởi nghiệp kinh doanh sản xuất.
Trong lĩnh vực như thực phẩm ăn liền, nông nghiệp, tiểu thủ công nghiệp, với doanh thu lên đến hàng trăm tỷ đồng mỗi năm.
Đảng và Nhà nước quan tâm đến phụ nữ lãnh đạo rất là nhiều và rất là nhiều ưu đãi cho phụ nữ.
Được học hỏi về những cái chính sách mà đào tạo kỹ năng bán hàng, kỹ năng lãnh đạo.
Và kỹ năng giao tiếp.
Chúng tôi khẳng định và chúng tôi dám tự tự chủ và tự tin.
Tất cả những cái hành vi và hành động của chúng tôi thì chúng tôi làm được và chúng tôi nói được và chúng tôi thực hiện được.
Đó là chúng tôi mong muốn là góp một cái sức của mình để cho làm cho trong sạch và làm phong phú cho xã hội chúng ta kinh tế ngày một phát triển.
Hội thảo đã chia sẻ tư vấn cho các nữ doanh nhân lợi ích về phát triển thương mại điện tử.
Nhằm nâng cao kỹ năng ứng dụng thương mại điện tử để phát triển kinh doanh.
Nâng cao hiệu quả kinh tế, đáp ứng yêu cầu xu thế phát triển của nền công nghiệp 4.
Đồng thời tôn vinh, động viên doanh nhân nữ thủ đô gương mẫu, vượt khó vươn lên.
Góp phần tích cực trong thực hiện các nhiệm vụ phát triển kinh tế của thủ đô và đất nước.